Tết Trung thu đang đến rất gần, thị trường đồ chơi Trung thu cũng trở nên sôi động hơn.
Năm nay người tiêu dùng có xu hướng chọn những đồ chơi truyền thống sản xuất tại Việt Nam hơn là hàng ngoại nhập.
Ngoài tâm lý người Việt ưu tiên dùng hàng Việt, khách hàng vẫn an tâm hơn với đồ chơi truyền thống bởi sự an toàn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phố Hàng Mã, thành phố Hà Nội, những ngày này trở nên nhộn nhịp sôi động hơn hẳn ngày thường.
Càng gần đến Trung thu, nơi đây được trưng bày rất nhiều mặt hàng đồ chơi Trung thu, đa dạng, phong phú từ kiểu mẫu cho đến thể loại.
Năm nay, xu hướng của người tiêu dùng vẫn là lựa chọn hàng được sản xuất tại Việt Nam do tâm lý e ngại hàng ngoại nhập lậu sẽ không an toàn.

Các bậc phụ huynh nếu mà đã từng lâu năm thì vẫn thường thường chọn cho con những hàng của Việt Nam, ví dụ như đèn kéo quân, đèn cù, đèn ống sao.
Năm nay thì hàng nhập thì không ít, không dùng mấy, dùng của Trung Quốc mấy, đa số là của Việt Nam hết. Đèn ông sao cũng của Việt Nam, đèn kéo quân cũng của Việt Nam.
Đấy, những cái đèn.
Giấy này là của Việt Nam hết.
Tuy nhiên, không khó để nhận thấy có rất nhiều sản phẩm có xuất xứ từ nước ngoài đang được bày bán tràn lan, công khai, trộn lẫn với hàng Việt Nam chất lượng cao.
Mặc dù nắm được tâm lý của khách hàng là chuộng hàng trong nước, tuy nhiên, các chủ cửa hàng vẫn nhập những món đồ chơi trung thu ngoại nhập.
Do có giá rẻ hơn hàng Việt, lợi nhuận mang về sẽ cao hơn.
Nếu tinh mắt, người tiêu dùng có thể chọn mua những loại đồ chơi trung thu được làm từ các nguyên liệu truyền thống như đèn ông sao, mặt nạ, tò he.
Đều được làm thủ công từ những nguyên liệu gần gũi với thiên nhiên, cây cối.
Chơi những món đồ chơi này, trẻ sẽ được đến gần hơn với truyền thống của người Việt, nhưng cũng rất an toàn, lành mạnh, không lo đồ chơi sẽ phát nổ, bỏng tay, nguy hiểm cho sức khỏe.
Ngoài những hàng truyền thống của Việt Nam ra thì hàng Trung Quốc nó cũng phải chiếm đến tầm 50, hơn 50%.
Trên TV đấy, truyền thông ấy cũng đưa tin như thế, đâm ra là mình cũng hoang mang và mình cũng sợ.

các bậc phụ huynh nên thận trọng trong việc mua đồ chơi trung thu cho con tránh mua nhầm hàng kém chất lượng ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ
Các bậc phụ huynh nên thận trọng trong việc mua đồ chơi trung thu cho con, tránh mua nhầm hàng kém chất lượng, ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ.